Bảng xếp hạng Đại học Thế giới Webometrics đã công bố kỳ 2 năm 2018.
Theo bảng xếp hạng này, thì Đại học Đà Nẵng xếp thứ 6 trong top 20 trường đại học tốt nhất Việt Nam.
Sau Đại học Quốc gia Hà Nội, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội, Trường Đại học Cần Thơ, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Trường Đại học Y Hà Nội.
Đại học Đà Nẵng xếp thứ 6 trong top 20 trường đại học hàng đầu Việt Nam.
Kết quả này có được là nhờ trong thời gian qua, Đại học Đà Nẵng đã đổi mới cách công bố, tiếp cận và nâng cao chất lượng thông tin.
Kết nối đồng bộ các trang web của nhà trường với các thành viên, đơn vị trực thuộc và các đối tác trong nước và quốc tế.
Không ngừng cải thiện và nâng cao chất lượng giáo dục và kiểm định quốc tế.
Chính vì vậy, xếp hạng lần này của Đại học Đà Nẵng tăng lên 3 bậc, từ thứ 9 lên thứ 6 so với lần xếp hạng vào tháng 1 năm 2018.